Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn cho biết, đến chiều qua ngày 5 tháng 11 đã huy động 24 tàu của Hải quân, Cảnh sát biển, Bộ đội Biên phòng, Trung tâm tìm kiếm cứu nạn hàng hải và một số tàu vận tải, tàu cá khẩn trương cứu hộ cứu nạn 12 tàu vận tải bị chìm và mắc cạn trên vùng biển Bình Định, Khánh Hòa.
Tổng số người liên quan đến tai nạn trên biển trong bão số 12 có 103 người. Các lực lượng đã cứu được 88 người, có 3 người chết và vẫn còn mất tích 12 người.
Bộ Quốc phòng tiếp tục tăng cường chỉ đạo Cục Cứu hộ Cứu nạn, Văn phòng Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn, Quân chủng Hải quân, Cảnh sát biển, Bộ đội Biên phòng phối hợp với Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam và lực lượng tại chỗ khẩn trương triển khai các biện pháp tổ chức tìm kiếm cứu nạn các nạn nhân còn đang bị mất tích.
chủ yếu là trên vùng biển Bình Định, Khánh Hòa. Các đơn vị liên quan đang tiến hành khảo sát, đánh giá xác định mức độ dầu tràn do các tàu vận tải bị chìm tại vùng biển Quy Nhơn, Bình Định, đồng thời điều động lực lượng và phương tiện ứng phó bảo đảm không để ảnh hưởng đến môi trường.